Thế nhưng trên thực tế, phần lớn người dân tại các tỉnh thành trên cả nước hiện nay, từ thành thị đến nông thôn đều không chấp hành quy định này.
Nội dung chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong phần sau của mục tin tức 24 giờ ngay sau đây.
Sáng nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo nguyên là Chủ tịch UBND.

Tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Chuyển sang phần tranh luận, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đề nghị mức án đối với nguyên Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Trần Văn Minh là 17 đến 18 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Trần Văn Minh là từ 25 đến 27 năm tù.
Mức án đề nghị đối với nguyên Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Văn Hữu Chiến là 13 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 5 đến 6 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Văn Hữu Chiến là.
Từ 18 đến 20 năm tù.
Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79, Công ty Cổ phần Bắc Nam 79 bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 17 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Từ 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ là từ 25 đến 27 năm tù.
Bốn bị cáo còn lại bị truy tố về cả hai tội.
Vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị Viện Kiểm sát đề nghị tổng hợp các mức án từ 7 đến 16 năm tù giam.
Bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, các mức án đề nghị từ 2 đến 10 năm tù giam.
Bảy bị cáo bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, bị Viện Kiểm sát đề nghị các mức án từ 3 đến 6 năm tù.
Liên quan đến vụ việc nữ cộng tác viên tạp chí nhận tiền của doanh nghiệp.
Thông tin từ cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 3 tháng.
Đối với Phạm Thị Thu, sinh năm 1989, trú tại phường Lam Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan an ninh điều tra, Phạm Thị Thu là cộng tác viên của tạp chí.
Bảo vệ rừng và môi trường có địa chỉ tại số 144 đường Hoàng Quốc Việt.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình làm việc tại Thanh Hóa, Thu phát hiện một số dấu hiệu thuộc công trình.
Nâng cấp tuyến đê tại thị trấn huyện Hoàng Hóa do công ty cổ phần xây dựng giao thông thủy lợi.
Tuấn Hùng là nhà thầu thi công mà Thu cho rằng có biểu hiện sai phạm trong thi công công trình.
Sáng ngày 25 tháng 12 năm 2019, Thu gọi điện cho giám đốc công ty để nói về việc phát hiện.
Một số biểu hiện sai phạm trên.
Khi lãnh đạo công ty xin Thu tạo điều kiện không đăng báo thì Thu đưa ra yêu cầu ký hợp đồng tuyên truyền.
Và ra giá là 15 triệu đồng, mục đích là để hợp thức hóa hành vi cưỡng đoạt tài sản của doanh nghiệp.
Và để đối phó nếu bị phát hiện.
Công ty từ chối ký hợp đồng và đề nghị đưa 10 triệu đồng cho Thu.
Khoảng 14 giờ cùng ngày, khi Thu đến quán cà phê nhận tiền từ một cá nhân là lái xe.
Của công ty cổ phần xây dựng giao thông thủy lợi Tuấn Hùng.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt quả tang.
Tại tỉnh lộ 248 thuộc địa phận huyện Lục Ngạn, tổ công tác của đồn công an Tân Sơn, công an huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình tuần tra đã phát hiện xe ô tô tải vận chuyển gần 2 tấn pháo nổ.
Trong quá trình tuần tra, tổ công tác phát hiện ô tô tải đi từ hướng Sa Lý về Phong Vân.
Của huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang theo đường tỉnh lộ 248 có biểu hiện nghi vấn.
nên ra hiệu lệnh dừng xe nhưng lái xe không tuân thủ.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi đến địa phận thôn Giàng, xã Phong Minh, huyện Lục Ngạn.
Kiểm tra toàn bộ xe, lực lượng chức năng phát hiện trên thùng xe chứa 78 bao tải.
với tổng trọng lượng gần 2 tấn pháo.
Bước đầu chủ xe là Đỗ Văn Quang, chú tỉnh Lạng Sơn khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên.
Từ cửa khẩu Lạng Sơn, khi đi đến địa phận huyện Lục Ngạn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, từ năm 2020 chỉ được bán thuốc kháng sinh khi có đơn thuốc.
Đây là một trong những mục tiêu trọng điểm của đề án tăng cường kiểm soát kê đơn thuốc.
Và bán thuốc kê đơn.
Giai đoạn 2017-2020 của Bộ Y tế. Quy định mức xử phạt đều đã có.
Thế nhưng chỉ cần có tiền thì dù không có đơn thuốc, bạn vẫn có thể dễ dàng mua kháng sinh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các hiệu thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn với lý do trên.
Tìm đến một hiệu thuốc tư nhân khác.
Chúng tôi cũng được những người bán thuốc ở đây tư vấn nhiệt tình các loại thuốc kháng sinh.
Dù không cần đơn thuốc của bác sĩ.

chị cần uống không không
Chỗ này là 2.500. Chỉ cần uống. Chị cứ uống đi, đỡ thì lấy thêm cho em uống nhá.
uống thêm đủ mà không để chị lại trình khách

Nhưng mà chị thấy mua có bao giờ cần đơn.
Đâu. Mọi người có đi khám đâu.
Kết quả khảo sát của Bộ Y tế tại các tỉnh phía Bắc cho thấy.
Phần lớn kháng sinh được bán mà không có đơn, chiếm 88% ở thành thị và 91% ở nông thôn.
Đại đa số các hiệu thuốc đều không chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Theo các chuyên gia y tế, việc sử dụng thuốc kháng sinh bừa bãi, mua thuốc không theo chỉ định.
Sẽ góp phần làm gia tăng tình trạng kháng kháng sinh, gây hại tới cá nhân người mua và cả cộng đồng.
Tới hơn 60% các bệnh nhân nhiễm trùng huyết và sốc nhiễm độc khuẩn được chuyển đến.
Phần lớn lại là do các vi khuẩn đa kháng thuốc và đây là vấn đề rất cần đáng báo động.
Để dự phòng cái kháng thuốc, đặc biệt là nhiễm khuẩn trong bệnh viện.
Thì ngoài người dân người ta nâng cao nhận thức rồi giảm dùng kháng sinh ở trong cộng đồng.
Thì ngay trong bệnh viện chúng ta cũng phải áp dụng các biện pháp để mà thực hiện cái kê đơn cho đúng.
Và mỗi một bệnh viện như vậy cũng cần phải có cái.
Khoa vi sinh lâm sàng để chúng ta có thể phát hiện sớm những căn nguyên là vi khuẩn để có chỉ định cho nó đúng đắn.
Hiện nay, mức xử phạt vi phạm đối với hành vi bán thuốc bắt buộc phải có đơn như kháng sinh mà không có toa của bác sĩ.
Chỉ từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng.
Theo các chuyên gia, với mức xử phạt này sẽ chưa đủ sức răn đe, ngăn chặn hành vi bán thuốc không cần đơn.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin chào biên tập viên Hồng Nhung.
Thưa quý vị, khoảng 12 h 30 ngày 7 tháng 1.
Tại một công ty gỗ rộng hàng chục ngàn mét vuông trên đường Tân Phước Khánh 3.
Thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương xảy ra vụ cháy nghiêm trọng.
Nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, công nhân.
Chiều thì ngọn lửa bùng phát rồi bốc cháy dữ dội từ xưởng sơn.
Lực lượng tại chỗ hô hoáng dập lửa tại chỗ nhưng bất thành.
Do công ty sản xuất gỗ nên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm cả công ty.
Hai công ty kế bên có nguy cơ bị cháy lan.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động 20 xe chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường ứng cứu doanh nghiệp.
Đến 15 giờ cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt.
Vụ hỏa hoạn không có thương vong về người.
Tuy nhiên khoảng 3.000 m hai nhà xưởng đã bị đổ sập.
Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được tiếp tục điều tra.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm cho biết.
Chỉ sau 6 ngày đầu năm 2020.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý hơn 2.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó thì có 200 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Theo đó, hầu hết các trường hợp vi phạm đều bị phạt.
Từ 6 đến 8 triệu đồng đối với người điều khiển ô tô.
Ba triệu đồng đối với người điều khiển xe máy.
và bị tức giấy phép lái xe từ mười mười hai tháng

Tới phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Đơn vị đã phối hợp tổ chức tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Kết hợp tuần tra kiểm soát hóa trang.
Tại các tuyến đường và khu vực trọng điểm.
Các nhà hàng, quán ăn, cửa hàng kinh doanh rượu bia.
Cũng như các điểm đen về tai nạn giao thông.
Các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn liên quan đến nồng độ cồn.
Đồng thời chủ động phối hợp với các đội cảnh sát giao thông công an quận huyện.
Cảnh sát cơ động, thanh niên xung phong, dân phòng tại địa phương.
Sau 23 giờ, lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại các địa điểm phức tạp về trực tự an toàn giao thông.
Kết hợp xử lý vi phạm nồng độ cồn, phòng chống tội phạm, phòng ngừa ngăn chặn tụ tập.
Ngoài ra, công an thành phố cũng sẽ tiếp tục duy trì hoạt động các tổ công tác 367.
Để kiểm soát địa bàn, tăng cường sự hiện diện của lực lượng phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật trên các tuyến, khu vực trọng điểm.
Cùng với đó, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Đặc biệt khi đã uống rượu bia.
Sau khi tham gia các bữa tiệc, người dân hãy sử dụng các phương tiện công cộng.
Hoặc nhờ người không uống rượu bia đưa về.
Theo thống kê năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra hơn 3.400 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm 634 người chết, hơn 2.400 người bị thương.
Gây hư hỏng hơn 5.100 phương tiện.
So với năm 2018 đã giảm 213 vụ.
Giảm 78 người chết, giảm 67 người bị thương.
Sáng ngày 7 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Đã ban hành thông báo điều chỉnh tổ chức giao thông.
Tại khu vực trung tâm thành phố.
Nhằm phục vụ tổ chức lễ hội đường hoa.
Lễ hội đường sách Tết Canh Tý 2020.
Theo đó, thời gian diễn ra là từ ngày 8 tháng 1.
Tức ngày 14 tháng Chạp.
Đến ngày 29 tháng 1, mùng năm Tết.
Nhằm phục vụ thi công đường sách.
Từ 7 giờ ngày 12 tháng 1.
Tức ngày 18 tháng Chạp.
Đến ngày 21 tháng 1, tức ngày 27 tháng Chạp.
Thành phố Hồ Chí Minh cấp các loại xe lưu thông.
Trên đường Nguyễn Huệ.
Theo hướng từ đường Tôn Đức Thắng đến đường Nguyễn Thiệp.
Các phương tiện cũng bị cấm lưu thông.
Trên đường Ngô Đức Kế và đường Mạc Thị Bưởi.
Đoạn từ đường Đồng Khởi đến đường Nguyễn Huệ.
Người dân lưu thông từ khu vực trên.
Phải theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Ngoài ra, để phục vụ thi công đường hoa.
Thì từ 7 giờ ngày 8 tháng 1.
Phố Hồ Chí Minh cấm tất cả các loại xe lưu thông.
Trên phần đường quay đầu xe của đường Nguyễn Huệ.
Vị trí gần đường Tôn Đức Thắng.
Bên cạnh đó, để phục vụ người dân tham quan đường hoa.
Và đường sách Tết Canh Tý năm 2020.
Thì từ 16 h ngày 22 tháng 1.
Tức ngày 28 tháng Chạp.
Đến 6 giờ ngày 29 tháng 1.
Tức mùng năm Tết.
Sẽ cấm các loại phương tiện lưu thông trên đường Nguyễn Huệ.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến đường Tôn Đức Thắng.
Đường Mạc Thị Bưởi.
Đoạn từ đường Đồng Khởi đến đường Nguyễn Huệ.
Đường Ngô Đức Kế.
Đoạn từ đường Hồ Tùng Mậu đến đường Đồng Khởi.
Ngoài ra cũng sẽ hạn chế các phương tiện lưu thông.
Trên các tuyến đường kết nối.
Từ đường Đồng Khởi và đường Nguyễn Huệ.
Tức đường Nguyễn Thiệp, Lê Lợi.
Là lối lưu thông bên cạnh rào chắn.
Và trên các tuyến đường kết nối.
Từ đường Hồ Tùng Mậu Pasteur.
Vào đường Nguyễn Huệ.
Các tuyến đường như Hải Triều, Ngô Đức Kế, Huỳnh Thúc Kháng.
Tôn Thất Thiệp Lê Lợi.
Là lối lưu thông bên cạnh rào chắn.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng cho biết.
Xe của người dân sinh sống trong khu vực.
Các tuyến đường bị cấm hạn chế lưu thông.
Sẽ được phép đi vào theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Các loại phương tiện khi lưu thông đến khu vực lễ hội.
Phải chấp hành theo hướng dẫn của cảnh sát giao thông.
Lực lượng điều tiết giao thông.
Hoặc theo hướng dẫn của hệ thống biển báo giao thông trên đường.
Trước tình hình bệnh nhân mắc cúm chưa rõ nguyên nhân tại Trung Quốc.
Bộ Y tế đã khẩn trương yêu cầu Sở Y tế các tỉnh trong cả nước.
Đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Tăng cường công tác giám sát dịch bệnh truyền nhiễm tại cửa khẩu.
Theo công văn khẩn của Cục Y tế Dự phòng.
Các sở y tế tăng cường kiểm soát bệnh truyền nhiễm tại cửa khẩu.
Đặc biệt là tổ chức giám sát chặt chẽ bằng máy đo thân nhiệt từ xa.
Và quan sát tình trạng sức khỏe các hành khách nhập cảnh có về.
Từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc.
Phát hiện sớm, cách ly và xử lý sớm.
Và kịp thời các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm.
Và báo cáo cơ quan chức năng để phối hợp giải quyết.
Bên cạnh đó, chủ động quản lý bệnh nhân mắc bệnh truyền nhiễm.
Và lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Phát hiện sớm các trường hợp bệnh xâm nhập vào nước ta.
Chủ động nhân lực và thiết bị để sẵn sàng triển khai phòng chống bệnh dịch.
Kính thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản.
Gửi các sở ngành quận huyện về việc tăng cường các biện pháp.
Phòng chống sạt lở bờ sông kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các chủ đầu tư.
Khẩn trương đẩy nhanh tiến độ lập thẩm định phê duyệt.
Sớm triển khai thi công các dự án kè phòng chống sạt lở.
Thuộc thẩm quyền của đơn vị làm chủ đầu tư.
Cố gắng phấn đấu sớm hoàn thành để đưa vào sử dụng.
Nhằm phát huy hiệu quả phòng chống sạt lở.
Bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Bên cạnh đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Ủy ban nhân dân các quận huyện sớm đẩy nhanh tiến độ bồi thường.
Giải phóng mặt bằng của các dự án công trình kè chống sạt lở.
Bảo vệ khu dân cư trong thời gian ngắn nhất.
Qua đó sớm có mặt bằng phục vụ thi công hoàn thành dứt điểm các dự án kè trên địa bàn.
Mặt khác, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã giao Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý các trường hợp xây dựng công trình, nhà ở.
Lấn chiếm hành lang bảo vệ bờ sông kênh rạch.
Để đảm bảo an toàn hệ thống công trình chống sạt lở.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm đảm bảo chi trả lương thưởng đầy đủ cho người lao động.
Đặc biệt là công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Tránh tình trạng nghẽn ATM khiến cho người lao động không rút được tiền.
Từ kinh nghiệm tổ chức triển khai hoạt động ATM trong các dịp Tết năm trước.
Mà thành phố Hồ Chí Minh triển khai thành công.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố đã làm việc với các ban quản lý.
Khu chế xuất, khu công nghiệp, các doanh nghiệp có số lượng công nhân lớn.
Và các ngân hàng thương mại để có chủ động trong việc chi trả lương thưởng.
Cho công nhân, đặc biệt là công nhân các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Cụ thể, bên cạnh việc trả lương thưởng qua ATM.
Các ngân hàng cũng sẽ bố trí cán bộ ngân hàng.
Tới khu chế xuất, khu công nghiệp và doanh nghiệp.
Trả lương thưởng trực tiếp cho công nhân để giảm tải cho hệ thống ATM trong dịp Tết.
Do các doanh nghiệp trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Thường chi trả lương thưởng vào những ngày rất sát Tết.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm cũng yêu cầu các ngân hàng.
Phải luôn có người trực hệ thống ATM theo đúng quy định của ngân hàng nhà nước.
Tức là phải có bộ phận xử lý kỹ thuật khi có sự cố.
Bộ phận tiếp quỹ phải trực 24 trên 24.
Và phải có chế độ bảo vệ an ninh cho các máy camera.
Để tránh trường hợp trộm cướp có thể xảy ra.
Cũng như an toàn cho người đến rút tiền tại ATM.
Với khoảng 4.120 máy ATM và 80.000 máy POS.
Các giải pháp đang được triển khai.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước khẳng định không lo về tình trạng nghẽn ATM.
Tuy nhiên vẫn có lo ngại về khả năng xảy ra sự cố kỹ thuật của các máy này.
Đặc biệt là tại những ngân hàng thời gian qua.
Không có sự đầu tư cho máy ATM, vẫn sử dụng máy đời cũ.
Trước sự lo ngại trên, Ngân hàng Nhà nước.
Để yêu cầu các ngân hàng phải có cán bộ kỹ thuật trực thường xuyên.
Đảm bảo nếu có sự cố, chị sẽ được xử lý ngay trong ngày.
Bộ phận tiếp quỹ cũng phải trực liên tục.
Kể cả đêm giao thừa và ngày mùng 1.
Để tiếp quỹ kịp thời cho các ATM.
Ngoài ra, đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng kỳ vọng.
Việc sử dụng ngân hàng số và các ứng dụng thanh toán không tiền mặt.
Sẽ giúp giảm tải từ 15 đến 17% nhu cầu sử dụng tiền lẻ, tiền mặt.
Và nhu cầu rút tiền tại các máy ATM.
Nhu cầu tiền lẻ trong dịp Tết rất lớn.
Chỉ tính riêng tháng cận Tết, Ngân hàng Nhà nước.
Nhánh thành phố Hồ Chí Minh đã chia ra lượng tiền gấp 3 đến 4 lần.
So với các tháng bình thường.
Nên chỉ cần giảm một vài phần trăm cũng là một con số lớn.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm.
Phục vụ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Sáng ngày 7 tháng 1, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Tp Hcm.
Đã kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Là nơi cung cấp rau củ quả lớn nhất cho thành phố Hồ Chí Minh.
Theo công ty cổ phần quản lý và kinh doanh chợ nông sản Thủ Đức.
Vào những ngày thường, lượng hàng hóa về chợ mỗi đêm khoảng 3.500 tấn.
Tuy nhiên, những ngày gần Tết, lượng hàng hóa đổ về chợ tăng gần gấp đôi.
Từ 6.000 đến 6.500 tấn mỗi đêm.
Toàn bộ rau củ quả về chợ đều được kiểm soát nguồn gốc xuất xứ.
Lấy mẫu kiểm nghiệm.
Năm nay rau củ quả của Việt Nam chiếm từ 75.
Tổng lượng hàng hóa về chợ mỗi đêm.
Còn lại là hàng nhập khẩu từ Trung Quốc, Mỹ, Úc.
Riêng với các loại hàng hóa nhập khẩu.
Ban quản lý chợ được kiểm soát hóa đơn chứng từ nhập khẩu hợp lệ.
Mới cho phép đưa vào chợ.
Ngoài ra, để tránh gian lận thương mại.
Ban quản lý chợ cũng yêu cầu tiểu thương.
Ghi chép rõ trên bản hiệu để người mua hàng nắm được nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Cùng với đó, các đội quản lý an toàn thực phẩm.
Thường xuyên lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra nguồn gốc xuất xứ của thực phẩm và tịch thu tiêu hủy.
Khi thực phẩm không đạt yêu cầu hoặc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thời điểm này do lượng hàng hóa đổ về thành phố Hồ Chí Minh.
Phục vụ Tết Nguyên đáng nhiều.
Nên ban quản lý an toàn thực phẩm thành phố.
Đã thành lập 30 đoàn thanh tra.
Thường xuyên kiểm tra công tác đảm bảo an toàn thực phẩm.
Các đoàn thanh tra tập trung vào các mặt hàng phục vụ Tết.
Như rau củ quả, các loại thịt.
Dùng để chế biến thực phẩm, kho lạnh tích trữ thực phẩm Tết.
Bên cạnh đó, các đoàn kiểm tra liên ngành của 24 quận huyện cũng thường xuyên.
Kiểm tra giám sát công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn. Để tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm năm
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giám sát chặt chẽ tình hình chăn nuôi.
Hướng dẫn các biện pháp an toàn dịch bệnh vệ sinh thú y.
Trong chăn nuôi tại các cơ sở giết mổ trên địa bàn.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm sẽ đẩy mạnh tuyên truyền.
Và hỗ trợ quận quyện triển khai mô hình chợ truyền thống đảm bảo an toàn thực phẩm.
Sẽ tiếp tục triển khai đề án quản lý nhận diện.
Và truy xuất nguồn gốc thịt heo, thịt da cầm và trứng da cầm.
Tp hcm sẽ giám sát chặt chẽ tình hình chăn nuôi.
Hướng dẫn các biện pháp an toàn dịch bệnh, công tác vệ sinh thú y.
Trong chăn nuôi ở các cơ sở giết mổ trên địa bàn.
Ngoài ra cũng sẽ tiếp tục thực hiện kế hoạch bố trí.
Các nhà máy giết mổ gia súc gia cầm trên địa bàn thành phố.
Đồng thời ủy quyền thực hiện thủ tục cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Thuộc trách nhiệm quản lý của Bộ Y tế.
Mặt khác, tp hcm cũng sẽ tăng cường kiểm tra.
Đặc biệt là loại hình có nguy cơ cao gây mất an toàn thực phẩm.
Lấy mẫu kiểm nghiệm sản phẩm nhằm đánh giá chất lượng hàng hóa, sản phẩm lưu thông trên thị trường.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay đến đây là kết thúc.